Cảm ơn quý vị và các bạn đã thức dậy và đồng hành cùng với chúng tôi trong chương trình thời sự phát sóng trực tiếp đầu tiên trong ngày của truyền hình Công an Nhân dân INTV, An ninh ngày mới.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, thứ Bảy ngày 26 tháng 1 năm 2019.
Những sự kiện nào đáng chú ý nhất vừa xảy ra, ngay sau đây hãy cùng chúng tôi đến với những tin tức cập nhật đáng chú ý. Thưa quý vị và các bạn, vào tối ngày hôm qua tại Nhà hát lớn Hà Nội, Ban Tổ chức Trung ương chủ trì phối
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng cùng các vị lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Trung ương, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Giải Búa Liềm Vàng năm thứ ba được tổ chức trên quy mô toàn quốc với trên 1.800 tác phẩm dự giải đã phản ánh sinh động thực tiễn công tác xây dựng Đảng trong năm 2000.
Với những chủ trương quan trọng của Đảng, với quyết tâm cao, nỗ lực lớn và hành động quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Các tác phẩm dự giải cũng cho thấy dấu ấn lao động không ngừng nghỉ của các phóng viên.
Biên tập viên.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tựu và đóng góp của báo chí cả nước.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc nói chung và trong công tác xây dựng Đảng nói riêng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong muốn các nhà báo, các cộng tác viên ngày càng nâng cao nhận thức, kỹ năng và đạo đức nghề nghiệp.
Không ngừng tìm tòi, đổi mới, đa dạng cách thức thể hiện.
Mỗi tin, mỗi bài trên báo chí, nhất là về công tác xây dựng Đảng, sẽ tiếp tục giúp mỗi cấp ủy, tổ chức Đảng làm tốt hơn vai trò lãnh đạo.
Định hướng cho cán bộ đảng viên phải luôn phấn đấu, giữ vững bản lĩnh của người cộng sản, thật sự là tấm gương sáng trong cuộc sống và công việc.
Vì sự trong sạch vững mạnh của Đảng, để Đảng ta luôn xứng đáng là người lãnh đạo, là người đầy tớ thật trung thành của nhân dân như lời dặn của Bác Hồ kính yêu.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao giải cho 56 tác phẩm xuất sắc nhất, được lựa chọn từ 101 tác phẩm thuộc các loại hình báo in, báo điện tử, phát thanh truyền hình và ảnh báo chí, lọt vào vòng chung khảo.
Trong đó có 4 giải A, 10 giải B, 15 giải C, 25 giải khuyến khích và 2 giải cho tác phẩm xuất sắc của tác giả cao tuổi, giải cho tác phẩm xuất sắc của tác giả trẻ tuổi.
Một lần nữa xin được chúc mừng. Cũng trong tối ngày hôm qua, tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam đã diễn ra lễ khai mạc.
Hội Xuân Kỷ Hợi 2019. Sự kiện diễn ra từ ngày 25 đến 28 tháng 1 năm 2019 với nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật đặc sắc.
Điểm nhấn của Hội Xuân Kỷ Hợi 2019 là triển lãm Tinh hoa từ đất, gốm và hoa và tranh dân gian Việt Nam.
Hai triển lãm này góp phần giới thiệu đến công chúng các làng nghề nổi tiếng của Việt Nam thông qua sản phẩm tiêu biểu như làng nghề Chu Đậu Hải Dương, gốm Bát Tràng Hà Nội, gốm Phủ Lãng Bắc Ninh.
Không gian trưng bày tranh dân gian Việt Nam giới thiệu một số dòng tranh dân gian như tranh Đông Hồ, Hàng Trống, Kim Hoàng, mang đậm nét độc đáo, đa dạng và sự tài hoa của các nghệ nhân xưa.
Ngoài các hoạt động văn hóa trưng bày, ban tổ chức cũng thực hiện nhiều chương trình giao lưu văn hóa nghệ thuật như Mừng Xuân Kỷ Hợi, ca múa nhạc hài kịch, biểu diễn múa rối với sự tham gia của Nhà hát Ca múa nhạc Việt Nam, Nhà hát Múa rối Việt Nam. Mừng theo du lịch, các cơ quan truyền khỏe. Thưa quý vị và các bạn, dù nằm
Cháu Kiên, 12 tuổi ở Hải Phòng, nhập viện đã 6 ngày qua. Ban đầu, gia đình nghĩ Kiên đau bụng bình thường nên cho uống một vài loại thuốc. Tuy nhiên, cháu không có dấu hiệu thuyên giảm. Chỉ khi vào viện sau các đợt điều trị, các triệu chứng mới có dấu hiệu giảm dần.

Phố Hồ Chí Minh ra Côn Đảo mất khoảng 5 giờ.
phố hồ chí minh ra con đảo mất khoảng năm giờ